Bệnh nhân ở Đà Nẵng là ca bệnh số 416.
Quyền Bộ trưởng Y tế Nguyễn Thành Long thông báo tại cuộc họp thường trực chính phủ.
Với Ban chỉ đạo về công tác phòng chống COVID-19 tại Hà Nội vào sáng ngày 25 tháng 7.
Cụ thể, bệnh nhân số 416 là nam, 57 tuổi, thường trú tại tổ 51, phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Ngày 17 tháng 7 năm 2020, bệnh nhân có biểu hiện ho, sốt.
Đến ngày 20 tháng 7 năm 2020, nhập viện Bệnh viện C Đà Nẵng với triệu chứng sốt nhẹ.
Chụp X-quang có tổn thương phổi dạng viêm.
Bệnh nhân đã thở máy do suy hô hấp, hiện đã được chuyển điều trị tại Bệnh viện Đà Nẵng.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương đã thực hiện xét nghiệm chuyên sâu.
Có kết quả khẳng định dương tính với SARS-CoV-2 vào sáng ngày 25 tháng 7.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Đà Nẵng đã làm xét nghiệm đối với 105 người tiếp xúc gần với bệnh nhân.
và đã có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS cov hai.
Hiện Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Đà Nẵng vẫn đang tiếp tục lập danh sách các người tiếp xúc gần.
Để lấy mẫu xét nghiệm và thực hiện cách ly y tế.